Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá, thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất ngay phía sau nhà của một người dân ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy. Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ gần 100 xe máy, 44 điện thoại di động các loại, 41 đối tượng và 600 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.